Liên quan tới sự cố sụt lún do khoan giếng tại thôn Yên Nội, xã Đồng Quang.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Đồng Quang.
Di rời 6 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Trước đó vào ngày 18 tháng 11, gia đình ông Nguyễn Văn Minh ở thôn Yên Nội, xã Đồng Quang.
Có thuê người đến khoan giếng với độ sâu 40 mét.
Đến sáng ngày 22 tháng 11, đội thợ tiếp tục khoan thì đã xảy ra sự cố rạn nứt tường rào.
Đến thời điểm hiện tại có 6 hộ dân trong cùng khu vực bị ảnh hưởng.
Nhiều ngôi nhà bị nghiêng, sụt lún.
Ủy ban nhân dân xã Đồng Quang đã kịp thời triển khai các phương án bảo vệ hiện trường.
Như căng dây bao quanh khu vực sụt lún, cử cán bộ trực 24 trên 24 giờ.
Cập nhật thông tin liên tục để phát hiện sự cố các bất thường khác.